Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định có trên 1.100 hecta rừng phòng hộ ven biển. Do ảnh hưởng của thiên tai và các hoạt động xâm lấn của con người, diện tích rừng tại đây đang thưa dần theo từng năm và đứng trước nguy cơ bị thu hẹp nếu các ngành chức năng địa phương không có biện pháp quản lý và bảo vệ, phát triển rừng hiệu quả.